Tại nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh Hải Dương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tổ chức gặp mặt tuyên dương các tuyển thủ bóng đá là người con quê hương Hải Dương tham dự vòng chung kết giải bóng đá U23 châu Á.
Đội tuyển U23 Việt Nam có 4 cầu thủ là người Hải Dương tham gia thi đấu gồm Vũ Văn Thanh, Phạm Đức Huy, Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Trọng Đại.
Tại buổi gặp mặt, các cầu thủ đã giao lưu, chia sẻ cùng hàng nghìn người hâm mộ về những khó khăn cũng như cảm ơn người hâm mộ.
Luôn tiếp nguồn động lực khi đội tuyển thi đấu tại giải U23 châu Á vừa qua.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã trao tặng bằng khen cho các cầu thủ.
Nhiều doanh nghiệp, tổ chức cá nhân cũng dành tặng nhiều phần quà cho 4 cầu thủ với tổng số tiền trên 500 triệu đồng.